Venezuela đã quyết định đóng cửa biên giới với quốc gia láng giềng Colombia trong vòng 72 giờ.
Với lý do có thế lực đang âm mưu gây bất ổn cho nền kinh tế của nước này thông qua cuộc chiến tiền tệ.
Phát biểu trên đài truyền hình quốc gia, Tổng thống Venezuela Maduro cũng cho biết đã có cuộc điện đàm.
Với người đồng cấp Colombia Juan Manuel Santos về vấn đề này.
Trước đó, Venezuela đã thu giữ được 64 triệu bolivar đang trong quá trình vận chuyển từ Colombia sang Venezuela.
Động thái này được đưa ra chỉ một ngày sau khi Tổng thống Maduro tuyên bố ngừng lưu hành tờ 100 bolivar.
Đồng tiền có mệnh giá lớn nhất hiện nay tại Venezuela.
Việc loại bỏ tờ 100 Bolivar nhằm ngăn chặn khả năng khoảng 300 tỷ Bolivar, tương đương với 447 triệu đô la Mỹ.
Nằm trong tay một số kẻ đầu cơ, băng đảng tội phạm Colombia và Brazil.
Đổ vào Venezuela gây lũng đoạn nền kinh tế.